Ngày 27 tháng 2, Công an phường Bình Hưng Hòa B thuộc quận Bình Tân, tp Hcm.
Tiếp nhận tin trình báo của người dân về vụ mất trộm tài sản xảy ra trên địa bàn.
Với thủ đoạn gian cảnh khiến cho người dân mất cảnh giác.
Trước đó khoảng 17 h chiều ngày 26 tháng 2, một phụ nữ đi làm về dựng xe máy trước nhà.
Trên đường số 1, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Lúc này có hai thanh niên chở nhau trên xe máy đến giả vờ mua bún.
Trong lúc nạn nhân không để ý, một đối tượng đã bẻ khóa chiếc xe máy.
Trị giá hơn 30 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Theo clip camera an ninh, toàn bộ sự việc chỉ diễn ra trong khoảng 20 giây.
Hiện công an phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân đã tiếp nhận vụ việc và đang điều tra truy xét.